và đây lại là một câu chuyện khác về công tác hỗ trợ nhà đầu tư giữa covid mười chín
Diễn biến của Covid-19 ảnh hưởng đến việc đưa các chuyên gia vào làm việc tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Tuy nhiên, đã nhận được sự hỗ trợ nhiệt tình từ các cấp chính quyền như là Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và cả Cục Quản lý xuất nhập cảnh để đưa các chuyên gia vào làm việc. LSP
Cùng với đó thì công tác chống dịch tại Việt Nam cũng có hiệu quả, tạo nên sự tin tưởng của các nhà đầu tư và giúp giảm thiểu rủi ro, giảm thiểu khó khăn trong giai đoạn.
Sự tin tưởng của nhà đầu tư được cụ thể hóa bằng số tiền họ mang tới. Tổ hợp hóa dầu này mới tăng vốn đầu tư thêm gần 1,4 tỷ đô la.
Cùng với đó là hàng chục nhà đầu tư khác với số vốn lên tới 242 triệu đô la, giúp cho Vũng Tàu có mặt trong top 5 tỉnh thành thu hút FDI tốt nhất kể từ đầu năm.
Và với việc Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương cũng có mặt trong top 5 này, miền Đông đang tạo ra một cuộc vượt dòng nước ngược ngoạn mục.
Trước những khó khăn.
do Covid-19 gây ra.
Thưa quý vị, khi đến vùng Đông Nam Bộ và nhắc đến tranh sơn mài, người ta sẽ nghĩ ngay đến tranh sơn mài ở Tương Bình Hiệp.
thuộc phường tư bình hiệp
Bình Hiệp, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Có thể nói đây là cái nôi của nghề tranh sơn mài ở Bình Dương và khu vực Đông Nam Bộ.
Và tranh ở đây đã được sản xuất, đã được xuất khẩu đi rất là nhiều nơi trên thế giới và được bạn bè quốc tế yêu mến.
Vậy thì tranh ở đây có gì khác biệt so với những nơi khác?
Ngày hôm nay Như Quỳnh xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về tranh sơn mài ở Tương Bình Hiệp.

Dạ có.
Được biết là chú có một cơ sở chuyên sản xuất sơn mài.
Cho nên là ngày hôm nay con muốn nhờ chú giới thiệu giúp cho con cũng như là quý vị khán giả được biết quy trình làm nên một bức tranh sơn mài được không chú?
Rất là hân hạnh.
dạ xin mời con

Để mà mình muốn làm một cái quy trình sản xuất sơn mài á, thì đầu tiên thì mình phải có.
Tạo những cái kiểu dáng.
Cái vật liệu để tạo kiểu dáng nó gồm những cái vật liệu chính.
Là như là gỗ nè.
Rồi ván MDF nè.
Rồi cái này là nhựa.
Tùy theo loại mà mình làm những cái vật liệu nó khác nhau.
Công đoạn thì sản xuất tranh sơn mài có phức tạp không chú?
Thì nó không phức tạp đâu.
Rồi mời con để chú giới thiệu tiếp.
Ở ngoài kia nãy là cái phần thô.
Nó trải qua nhiều cái công đoạn như là hôm, là lót.
Rồi mài nhiều lần.
Rồi nấu.
Mới được sản phẩm như thế này.
Bây giờ mình chấm rồi mình mài rồi mình còn đánh bóng nữa.
Đây đến cái công đoạn mài.
Mày ngoan á.
Khi mài quang là mài bóng á.
Mài bóng là mình phải dùng giấy nhám nó thật là mịn.
Mịn để mà mình mài.
Mài rồi mình lau nhiều lần cho sản phẩm nó thật là bóng lên.
Rồi mình mới lại là cái công đoạn tiếp theo là mình mới đánh bóng nữa.
Đánh bóng nó sản phẩm nó mới đẹp.
Đây là cái công đoạn cuối.
Mình vào đây để mình lau dầu rồi mình kiểm tra.
Xong mới đóng gói lại.
Dạ, nhìn thì cũng khá nhẹ nhàng.
không biết con làm thử được không chú
À được con cứ việc thử.
Thưa quý vị, đây là một công đoạn nhẹ nhất.
Trong quy trình làm nên một sản phẩm sơn mài.
Nhưng mà Như Quỳnh thấy là công đoạn này cũng tốn rất là nhiều sức.
Đừng nói chi là những bức tranh phía sau lưng Như Quỳnh đây.
Nhân đây thì con cũng cảm ơn chú Tư.
Ngày hôm nay đã tạo điều kiện cho con cũng như là truyền hình nhân dân.
Quý vị khán giả được hiểu thêm về.
Làng tranh sơn mài của mình.
Thưa quý vị, làng tranh sơn mài Tương Bình Hiệp.
Là một điểm đến thu hút sự quan tâm của rất là nhiều người.
Tại đây thì chúng ta được trải nghiệm.
Được tự tay mình làm nên những tác phẩm sơn mài.
Và cũng như là có thể mua về cho người thân, bạn bè của mình một món quà.
Để mà lưu niệm.
Thưa quý vị, chương trình Miền Đông năng động đến đây xin phép được khép lại.
Chúng tôi xin được cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Và cũng xin được cảm ơn Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Đã đồng hành cùng chương trình này.